Xác định rõ vụ đông là vụ sản xuất chính trong năm, Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa chỉ đạo các sở ban ngành.
Đơn vị cấp tỉnh, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố tập trung triển khai sản xuất theo chủ trương.
Tái cơ cấu ngành trồng trọt gắn với nhu cầu thị trường. Theo đó, tỉnh Thanh Hóa yêu cầu các
Đơn vị tập trung rà soát, điều chỉnh kế hoạch vùng gieo cấy cây vụ đông, tăng tỷ lệ cây ưa ấm như.
Ngô, dưa, bầu, bí, ớt, đẩy mạnh việc tích tụ ruộng đất, tạo điều kiện áp dụng cơ giới hóa nhằm.
Tăng năng suất, chất lượng và hiệu quả kinh tế, chủ động tu sửa hệ thống kênh mương, bảo đảm tiêu.
Thoát nước tốt nhất. Với nhóm cây rau đậu, cần giải vụ để khai thác tối đa điều kiện đất đai và.
Công lao động. Các địa phương cần theo dõi chặt chẽ tình hình thời tiết, sâu bệnh để có phương án.
Phòng ngừa hiệu quả, tổ chức khắc phục kịp thời thiệt hại khi có thiên tai xảy ra.